Đối với những người có tiếp xúc gần với bệnh nhân có kết quả dương tính với COVID-19.
Sau khi được xét nghiệm và cho kết quả âm tính thì vẫn hoàn toàn có khả năng mắc bệnh sau đó.
Đây là cảnh báo đã được Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 đưa ra trong cuộc họp giao ban.
Cụ thể, theo như cảnh báo đã được đưa ra trước đây, trong vòng 14 ngày tính từ lần cuối tiếp xúc với nguồn lây.
Người đã có xét nghiệm âm tính vẫn có thể xuất hiện các triệu chứng của bệnh.
Thực tiễn tại Trung Quốc đã cho thấy trường hợp có thời gian phát bệnh lâu nhất.
Tính đến thời điểm hiện tại là lên tới 39 ngày và trung bình là khoảng 22 ngày.

Do vậy, các trường hợp phải xét nghiệm và cho kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Cũng cần chủ động hạn chế đi lại khỏi khu vực lưu trú để tránh việc khi có những chuyển biến xấu của bệnh.
Sẽ gia tăng khả năng lây lan bệnh trong cộng đồng, khiến việc kiểm soát dịch bệnh trở nên khó khăn.